Thời gian gần đây, người dân tại thôn Thanh Chiêm 1, xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Phản ánh về tình trạng xưởng cưa và bãi tập kết gỗ trên địa bàn gây ô nhiễm môi trường.
Làm ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân địa phương.
Nhất là đối với việc giảng dạy, học tập và sinh hoạt của các em học sinh ở trường mẫu giáo địa phương.
Đây là điểm trường thứ ba của trường mẫu giáo Điện Phương nằm tại thôn Thanh Chiêm 1, xã Điện Phương.
Xung quanh ngôi trường là các bãi tập kết gỗ.
Khi thời tiết nắng nóng chẳng ai dám lại gần nơi đây vì mùi hôi bốc ra từ những thân cây này rất khó chịu.
Làm ảnh hưởng đến việc học tập, sinh hoạt của gần 200 cháu tại đây. Ở gần đây, nhưng mà lúc xưa dân dân họ mới nói là trường học gần quá, gần muốn cư quá, không biết bụi bặm khó học, học hành có cháu ngày bốn cũng cũng cư biết khó học. Ồn. Dân muốn bây giờ thôi, bây giờ sao mà mình chuyển đi hay sao đó, chỗ biển gần trường trường học quá. Đất ruộng thì hiếm cho chỗ đất ở.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Điện Phương.
Sưởng cưa của công ty trách nhiệm hữu hạn Hường Anh do ông Phạm Văn Hường làm chủ.
Và bãi tập kết gỗ của ông Mai Đình Truyền bắt đầu đi vào hoạt động từ năm 2013.
Trước đây xưởng cưa và bãi tập kết này đều đăng ký với quy mô nhỏ lẻ.
Tác động môi trường không đáng kể nên được bố trí tận dụng đất trong khu dân cư.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, các doanh nghiệp làm ăn thuận lợi nên bắt đầu có dấu hiệu ảnh hưởng xấu đến môi trường.
Đối với Ủy ban nhân dân xã cũng đã tiến hành tổ chức họp khu vực của tổ dân cư số 6.
Và hơ hộ doanh nghiệp của anh Phan Văn Hường và anh Mai Đình Chiền.
Thì trên cơ sở ý kiến của nhân dân phản ánh là việc đó là có thật.
Về ảnh hưởng gần cái khu vực của trường mẫu giáo và bãi củi để thì mất cái cảnh quan chỗ gần khu vực này.
Ngày 4 tháng 5 vừa qua, Ủy ban Nhân dân xã Điện Phương.
Đã mời đại diện hai doanh nghiệp nói trên đến để làm việc.
Và yêu cầu hai doanh nghiệp này thực hiện nghiêm những cam kết ban đầu về bảo đảm vệ sinh môi trường.
Về hướng sắp tới của xã thì tập trung chỉ đạo trước hết bước một là cam kết ổn định.
Cái vệ sinh môi trường, ổn định về cái tải trọng trên tuyến đường này.
Vấn đề thứ hai thì cũng sẽ dàn xếp với tất cả các hộ doanh nghiệp.
Là kiếm cái khu vực khác để chúng ta chuyển tải.
Bởi vì đất của cái bãi củi này là toàn bộ đất của nhân dân, họ chưa làm nhà.
Việc xưởng cưa và bãi tập kết gỗ nằm trong khu dân cư và áp sát với điểm trường mẫu giáo địa phương.
Đã làm ảnh hưởng rất lớn đến việc học tập, sinh hoạt của các cháu và cuộc sống của người dân địa phương.
Tuy nhiên, thời gian qua các cơ quan chức năng ở địa phương và các xưởng cưa, bãi gỗ.
Chưa có biện pháp khắc phục kịp thời gây bức xúc cho người dân.